Ngoài ra phát sinh thêm một trường hợp F ở trong khu cách ly tập trung huyện Lạng Giang.
Một trường hợp là nhân viên y tế trong khu điều trị bệnh nhân COVID-19 Fuji đã cách ly tập trung.
Đêm ngày 25 tháng 6, Phòng Cảnh sát chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn tỉnh Bình Dương.
Đã khống chế và dập tắt một đám cháy lớn tại nhà kho thuộc một công ty ngũ cốc.
Trong khu công nghiệp Sóng Thần 1, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 21 giờ.
Tối ngày 25 tháng 6 tại nhà kho thuộc một công ty ngũ cốc nằm trong khu công nghiệp Sóng Thần 1.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều động khoảng 12 xe chữa cháy.
Hai xe bồn cùng 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế và không cháy lan sang các công ty khác.
Do diện tích của kho nằm trong tổng kho rộng đến 4 hectare, dựng bằng khung thép, mái tôn.
Chứa nhiều chất dễ cháy nên diện tích cháy lên đến hơn 1 m hai.
Thông tin ban đầu hiện chưa có thiệt hại về người, nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Hữu Đức.
Trú tại xã Thừa Đức, huyện Cẩm Mỹ để điều tra về hành vi giết người.
Tối ngày 24 tháng 6, Lê Hữu Đức ngồi nhậu cùng ông Chế Văn Thành, chú cùng xã và ông Chế Văn Tuấn.
Thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau nhưng được mọi người can ngăn.
Ông Tuấn được người dân kéo về nhà ở gần đó.
Tuy nhiên, Đức đã vào bếp lấy dao qua nhà ông Tuấn tiếp tục chửi bới xúc phạm.
Bực tức, ông Tuấn lấy một khúc cây đánh Đức.
Hai bên liên tục đánh nhau.
Hậu quả ông Chế Văn Tuấn đã bị Đức dùng dao đâm ba nhát trúng vào vùng ngực, vùng bụng, gây tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng Lê Hữu Đức đã đến công an xã Thừa Đức, huyện Cẩm Mỹ đầu thú.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thùy Anh, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Nội.
Xã Hùng Sơn, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Thị Hồng Liên, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại số 2/42/96.
Chợ Hàng, phường Đông Hải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha.
Xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
phối hợp thực hiện